Sau khi tiêm vaccine COVID-19 để cơ thể nhanh hồi phục và khỏe mạnh.
Ngoài chế độ chăm sóc, theo dõi và nghỉ ngơi hợp lý.
Chúng ta cần phải có chế độ dinh dưỡng đầy đủ và lành mạnh.
Để tăng sức đề kháng cho cơ thể, chế độ dinh dưỡng cần cung cấp đủ năng lượng.
Bổ sung đa dạng các thực phẩm từ nguồn gốc động vật và thực vật với tỷ lệ cân đối.
Các loại thực phẩm và đồ uống nên dùng.
Nước chiếm 50 60% trọng lượng cơ thể người trưởng thành.
Nước cần thiết cho mọi hoạt động sống của cơ thể.
Nước bảo vệ các mô, cơ quan và điều chỉnh nhiệt độ của cơ thể.
Để đảm bảo quá trình hấp thu, chuyển hóa và đào thải của cơ thể.
Cần cung cấp đủ nước từ đồ uống và thức ăn.
Nhu cầu khuyến nghị nước khoảng 35 đến 40 ml trên 1 kg một ngày.
Tuy nhiên còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố, tình trạng sinh lý.
Điều kiện thời tiết, điều kiện lao động, sinh hoạt.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19, thường có các dấu hiệu đau sốt.
Vì thế việc bổ sung nước cho cơ thể lại càng có vai trò quan trọng.
Đặc biệt là vào những ngày nắng nóng.
Khi uống nước, nên uống từ từ và chia nhỏ lượng nước cần uống.
Các loại nước hoa quả có thể uống bổ sung như nước chanh, nước cam, nước bưởi ép.
Để cung cấp thêm vitamin C, A cần thiết cho cơ thể.
Cá. Cá rất giàu dinh dưỡng, chứa nhiều vitamin và khoáng chất thiết yếu cho cơ thể.
Vitamin A, D, magie, kẽm, đặc biệt là một số loại cá chứa lượng lớn omega 3.
Như cá hồi, cá thu, cá trích, cá mòi có tác dụng chống viêm, tăng cường hệ miễn dịch.
Vì vậy nên ăn tăng cường cá ít nhất 3 lần một tuần. Thực phẩm giàu vitamin A.
Vitamin A là một vi chất dinh dưỡng quan trọng tham gia vào nhiều chức năng trong cơ thể.
Vitamin A giúp tăng cường hệ miễn dịch, tham gia vào việc tế bào hóa miễn dịch.
Đồng thời vitamin A cũng có vai trò trong bảo vệ sự toàn vẹn của da.
Niêm mạc đường tiêu hóa, hô hấp là những hàng rào đầu tiên ngăn cản mầm bệnh.
Thực phẩm giàu vitamin A như gấc, khoai lang, bí đỏ, cà rốt, ớt chuông.
Rau bina, xoài, bông cải xanh, dầu gan cá.
Thực phẩm giàu vitamin C, E.
Vitamin C là chìa khóa cho tăng trưởng và hoạt động hàng ngày của hầu hết các mô cơ thể.
Cả vitamin C và vitamin E đều được biết đến với vai trò chất chống oxy hóa mạnh của cơ thể.
Có tác dụng bảo vệ sự nguyên vẹn của tế bào, làm tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Vitamin C có nhiều trong hoa quả tươi và rau xanh, bao gồm bưởi, chanh, cam, ổi, dâu tây.
Kiwi, đu đủ, bông cải xanh, bông cải trắng, ớt chuông, rau ngót, rau cải.
Vitamin E có nhiều trong các thực phẩm nguồn gốc tự nhiên như đậu tương, giá đỗ.
Vừng lạc, mầm lúa mạch, dầu hướng dương, dầu ô liu và các loại rau có màu xanh đậm.
Thực phẩm giàu vitamin D.
Vitamin D có vai trò quan trọng đối với hệ miễn dịch.
Thiếu hụt vitamin D có thể dẫn đến rối loạn điều hòa phản ứng của miễn dịch cơ thể.
Nguồn thực phẩm giàu vitamin D như cá, trứng, sữa.
Thực phẩm giàu kẽm.
Kẽm là một vi khoáng chất cần thiết cho cơ thể.
Có vai trò xúc tác và cấu trúc cho rất nhiều enzym chuyển hóa trong cơ thể.
Kẽm có vai trò tăng cường hệ miễn dịch, giúp vết thương mau lành, giúp duy trì vị giác và khứu giác.
Thực phẩm giàu kẽm như sò, hàu, tôm, cua biển, ghẹ, ngũ cốc nguyên hạt.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19, người có thể mệt mỏi, sốt, sưng đau và chán ăn.
Vì vậy nên ăn các thức ăn mềm, dễ tiêu hóa như súp gà, cháo đậu xanh thịt băm.
Uống nhiều nước, nước ép hoa quả và chia nhỏ bữa ăn.
Thực phẩm nên tránh.
Nên tránh uống rượu sau khi tiêm vaccine COVID-19 vì rượu có thể ức chế miễn dịch, làm cơ thể mất nước.
Uống rượu làm suy giảm khả năng chống nhiễm trùng của cơ thể, tăng nguy cơ biến chứng.
Và có thể gây khó khăn cho việc phân biệt giữa phản ứng của rượu và phản ứng của vaccine.
Thực phẩm nhiều chất béo bão hòa.
Thức ăn nhanh, thức ăn chế biến bằng cách chiên, rán, nướng nhiều dầu mỡ như gà rán, xúc xích, lạp xưởng, khoai tây chiên.
Chứa nhiều chất béo bão hòa làm tăng phản ứng viêm trong cơ thể, gây ra những tác hại cho sức khỏe.